Ngày 19 tháng 12 tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh, triển lãm ảnh với chủ đề.
Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng, tự hào 75 năm xây dựng và trưởng thành đã khai mạc.
Nội dung thể hiện vai trò nòng cốt của lực lượng vũ trang dân quân tự vệ tp hcm.
Trong việc xây dựng nền quốc phòng toàn dân, góp phần làm cho thế trận lòng dân ngày càng vững chắc.
Trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, đảm bảo ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Tạo điều kiện thuận lợi cho tp hcm phát triển trong môi trường hội nhập.
Tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, hơn 100 bức ảnh được trưng bày theo chủ đề.
Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng, tự hào 75 năm xây dựng và trưởng thành.
Tại các điểm còn lại, triển lãm được thực hiện theo hai chủ đề.
Thành phố Hồ Chí Minh xây dựng nền quốc phòng toàn dân vững mạnh với 70 ảnh.
Và vì bình yên biển đảo quê hương với 50 ảnh.
Triển lãm sẽ kéo dài đến ngày 30 tháng 12, được thực hiện tại 4 điểm.
Phố đi bộ Nguyễn Huệ, đường Đồng Khởi, công viên Chi Lăng.
Và Cung văn hóa Lao động tp hcm.